Tiếp tục thông tin liên quan tới tình hình xung đột giữa Israel và Palestine.
Trong phiên họp kín ngày 8 tháng 10, một số quốc gia thành viên Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Đã chỉ trích cuộc tấn công quy mô lớn của phong trào Hamas nhằm vào Israel.
Tuy nhiên, theo giới ngoại giao, diễn biến tại cuộc họp trên cho thấy thiếu sự nhất trí giữa các nước thành viên tại cơ quan này.
Tại phiên họp khẩn của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Các đại diện của Mỹ và Israel đã kêu gọi thể chế đa phương này lên án cuộc tấn công của lực lượng Hamas nhằm vào nhà nước Do Thái.
Tuy nhiên, theo các nguồn tin ngoại giao, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc không xem xét đưa ra tuyên bố chung.
Chứ chưa nói đến một nghị quyết mang tính ràng buộc.
Trong khi đó, một số quốc gia thành viên, trong đó có Nga, bày tỏ hy vọng Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Dành sự tập trung lớn hơn tới các biện pháp giải quyết tình hình hiện nay thay vì lên án Hamas.
Theo thông tin cập nhật mới nhất từ Bộ Y tế Palestine có trụ sở tại dải Gaza ngày 8 tháng 10.
Số người thiệt mạng vì những cuộc không kích của Israel đã lên tới 413 người và hơn 2.300 người khác bị thương.
Trong khi đó, kênh truyền hình Kan TV thuộc sở hữu nhà nước của Israel đưa tin số người thiệt mạng ở nước này đã lên tới.